Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Gia Lai vừa điều tra bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm đối tượng này gồm Nguyễn Đức Toàn 24 tuổi, Lâm Thế Vương 20 tuổi, cùng chú tại huyện Chư Pả.
Lê Xuân Hùng, 26 tuổi, trú tại huyện Đức Cơ, Luyện Minh Phước, 20 tuổi, trú tại huyện Iagrai.
Để đánh vào lòng tin của các bị hại, Nguyễn Đức Toàn còn thuê Phước và Vương.
Đóng vai trò là người đặt hàng của cộng tác viên bán hàng với mức lương là 8 triệu đồng một tháng.
Hai đối tượng này có nhiệm vụ đặt hàng từ cộng tác viên của Trang khi cộng tác viên đặt tiền cọc.
Hoặc mua hàng của Trang để chuyển cho Phước và Vương.
Sau khi lừa đảo thành công, hai đối tượng này đã cắt liên lạc.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền 1,7 tỷ đồng của hàng trăm người trên toàn quốc.